Hơn 2 tỷ người ở khoảng 50 quốc gia, chiếm hơn 60% GDP toàn cầu, sẽ tham gia các cuộc bầu cử trong năm 2024.
Năm có nhiều cuộc bầu cử nhất từ trước đến nay.
Và một trong những cuộc bầu cử được theo dõi sát là cuộc bầu cử Tổng thống Nga sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tới đây.
Theo số liệu cập nhật từ Ủy ban bầu cử Trung ương Nga.
Trên 2,55 triệu cử tri đã nộp đơn đăng ký bỏ phiếu điện tử từ xa trong cuộc bầu cử Tổng thống Nga tới đây.
Trong số này thì trên 1 triệu đơn được nộp thông qua ứng dụng Mobile Voter.
Hạn chót nộp đơn là ngày 11 tháng 3.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết việc chuẩn bị hòm phiếu tại nước ngoài gần như đã được hoàn tất.
Mục tiêu là tổ chức cuộc bầu cử một cách hiệu quả, suôn sẻ theo đúng luật pháp.
Cuộc bầu cử Tổng thống Nga năm nay cũng là lần đầu tiên kể từ năm 2008 sẽ chỉ có 4 ứng viên tham gia tranh cử.
Trong đó, Tổng thống đương nhiệm Vladimir Putin tranh cử với tư cách ứng viên độc lập.